Ngày 18 tháng 7, Chi cục Kiểm lâm và các cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng.
Đang khẩn trương làm rõ vụ phá rừng tại khoảnh 6, tiểu khu 438A.
Thuộc địa bàn thôn 4, xã Lộc Phú, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó, từ nguồn tin tố cáo của người dân, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Lâm Đồng.
Đã tiến hành kiểm tra tại vị trí nói trên và phát hiện có gần 400 lóng thông.
Đường kính từ 17 cm đến 40 cm, dài từ 1 m đến 1,5 m bị cắt và trôn lấp dưới đất.
Hiện chưa thống kê được tổng số gốc thông bị triệt hạ.
Được biết, số thông bị triệt hạ và phi tang nằm trên diện tích khoảng 2 hectare.
Được rào lưới B40 xung quanh, thuộc diện tích rừng cộng đồng được tỉnh Lâm Đồng.
Giao cho tổ cộng đồng dân cư thôn 4 xã Lộc Phú quản lý.
Diện tích được giao hơn 230 ha, tuy nhiên đến thời điểm hiện tại.
Nhiều diện tích rừng cộng đồng đã bị lấn chiếm phân lô để bán, trồng cây nông nghiệp.